Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố sẽ xây dựng các giải pháp cải cách hành chính mới.
Để phục vụ hiệu quả cho người dân và doanh nghiệp, đặc biệt là phải bảo đảm.
Thời gian xét duyệt dự án đầu tư, giảm ít nhất một nửa thời gian so với quy định hiện hành.
Theo đó, Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm sẽ tiếp tục cải cách thủ tục hành chính.
Trong việc xác định quy mô các dự án đầu tư, xây dựng quy trình thẩm định, xét duyệt.
Phê duyệt, đảm bảo thời gian xử lý giảm ít nhất 50% so với quy định hiện hành.
Đồng thời xây dựng quy trình liên thông trong quản lý, sử dụng vốn đầu tư công.
Phố cũng yêu cầu vận hành tổ công tác về đầu tư trên địa bàn thành phố ngay trong quý 1 năm 2000.
Xây dựng phần mềm, cập nhật ý kiến các sở ngành để các thành viên trong tổ công tác về đầu tư.
Tham khảo và đề xuất ý kiến đối với dự án.
Những năm gần đây, thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện nhiều giải pháp đột phá trong chương trình cải cách hành chính.
Nhằm xây dựng một nền hành chính hiện đại, chuyên nghiệp, phục vụ tốt cho người dân.
Và đáp ứng yêu cầu phát triển của thành phố.
Thành phố cũng xác định để đánh giá hiệu quả cải cách hành chính.
Trước hết phải là sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định là một trong 53 bệnh viện công lập trên địa bàn tp Hcm.
Đã lắp đặt các kiosk để khảo sát ý kiến không hài lòng của người bệnh.
Trên màn hình kiosk có 15 nội dung.
Người bệnh không hài lòng nội dung nào chỉ cần chạm vào nội dung đó trên màn hình.
Thì ý kiến này lập tức được chuyển đến phòng quản lý chất lượng của bệnh viện và Sở Y tế.
Khảo sát ý kiến là tốt lắm á, bởi vì nhiều người bệnh ta muốn thắc mắc.
Người ta muốn nói không biết hỏi đâu được.
Ngay trong tháng đầu tiên thực hiện mô hình này, gần 16.000 ý kiến không hài lòng.
Sau một thời gian thực hiện khảo sát, Sở Y tế Tp Hcm và các bệnh viện nhận thấy.
Có ba vấn đề cần phải tập trung khắc phục, gồm thủ tục đăng ký khám bệnh.
Thái độ ứng xử, giao tiếp của nhân viên y tế và nhà vệ sinh phục vụ người bệnh.
Chính từ những cái góp ý này là động lực và là cái căn cơ để cho chúng tôi có những cái giải pháp.
Cải tiến chất lượng bệnh viện.
Làm sao phục vụ bệnh nhân tốt hơn.
Hiện nhiều lĩnh vực cơ quan đơn vị tại tp Hcm cũng đã tổ chức lấy ý kiến không hài lòng.
Hoặc khảo sát sự hài lòng của người dân doanh nghiệp đối với quy trình thủ tục hành chính.
Công tác cải cách hành chính của lĩnh vực đơn vị mình.
Nhà đất là một trong những lĩnh vực nóng về thủ tục hành chính.
Thời gian qua, Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh cũng tổ chức khảo sát sự hài lòng.
Của người dân trong công tác cải cách hành chính với quan điểm xác định người dân muốn gì.
Cần gì, chứ không phải sở đã thực hiện những gì.

Của Quốc hội, thành phố cam kết tỷ lệ hồ sơ giải quyết đúng hạn trên từng lĩnh vực đạt trên 90%.
Và đạt tỷ lệ trên 80% ý kiến hài lòng của người dân doanh nghiệp đối với sự phục vụ của từng cơ quan đơn vị.
Hiện còn nhiều quận huyện trên địa bàn tp Hcm chưa tổ chức tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân trực tuyến.
Và vẫn còn nhiều đơn vị chưa ghi nhận sự hài lòng.
Nơi đã ghi nhận thì thực hiện với các tiêu chí khác nhau.
Do vậy.
Phố Hồ Chí Minh đang nghiên cứu xem xét để xây dựng chuẩn hóa các tiêu chí ghi nhận sự hài lòng của người dân.
Để áp dụng thống nhất trên toàn thành phố.
Thưa quý vị, với ý nghĩa chia sẻ yêu thương, tiếp thêm động lực cho những hoàn cảnh khó khăn.
Trẻ em khuyết tật tại các trung tâm bảo trợ.
Tại tỉnh Bắc Giang, Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội phối hợp với Bệnh viện Tim Hà Nội.
Đã tổ chức chương trình Ngày Chủ nhật yêu thương tại Trung tâm Bảo trợ Xã hội Tổng hợp tỉnh Bắc Giang.
Trung tâm Bảo trợ xã hội tổng hợp tỉnh Bắc Giang hiện đang nuôi dưỡng, chăm sóc, dạy nghề.
và phục hồi chức năng cho gần 200 đối tượng là người khuyết tật, người cao tuổi.
Trẻ em mồ côi bị bỏ rơi và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Chương trình Ngày Chủ nhật yêu thương đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực như tổ chức bữa ăn trưa.
Cải thiện cho các đối tượng được nuôi dưỡng và cán bộ nhân viên tại trung tâm.
Khám chuyên khoa tim mạch và cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 100 đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt.
Trao tặng các trang thiết bị cho người được nuôi dưỡng tại cơ sở gồm 20 giường inox, 3 tủ cấp đông và tiền mặt.
chương trình ngày chủ nhật yêu thương đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực như tổ chức bữa ăn trưa
khám chuyên khoa tim mạch và cấp phát thuốc miễn phí cho hơn một trăm linh đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt

Chương trình Chuyện yêu thương mặc dù đã được rất quan tâm của chính phủ, của tỉnh, nhưng mà đời sống của các cán bộ ở đây có rất.
khám chuyên khoa tim mạch và cấp phát thuốc miễn phí cho hơn một trăm linh đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt
trao tặng các trang thiết bị cho người được nuôi dưỡng tại cơ sở gồm hai mươi giường inox ba tủ cấp đông và tiền mặt

Đầu từ năm 2017, những năm qua, chương trình Ngày Chủ nhật yêu thương đã góp phần chia sẻ tình cảm yêu thương của cộng đồng.
Đến những người được nuôi dưỡng tại các trung tâm bảo trợ xã hội trên cả nước.
Tiếp thêm động lực để họ vượt qua những khó khăn của bản thân, vươn lên hòa nhập với xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, trong một con ngõ nhỏ trên phố Yên Lãng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Có một quán cà phê vô cùng đặc biệt.
Nó đặc biệt là bởi từ lâu nơi đây đã là địa chỉ quen thuộc của các bác sĩ và những người có.
Tấm lòng thiện nguyện, chia sẻ yêu thương với những hoàn cảnh khó khăn, chung tay vì sức khỏe cộng đồng.
Đó chính là Mơ Phố, trụ sở của Hội Bác sĩ Tình nguyện.
Cứ sáng thứ bảy hàng tuần, quán cà phê Mơ Phố ở ngõ 82 Yên Lãng lại trở thành một trạm xá thu nhỏ.
Với các hoạt động khám và tư vấn sức khỏe miễn phí cho tất cả mọi người.
Bà Nguyễn Thị Loan, 60 tuổi, đi lại khó khăn, đã đau khớp nhiều năm nay nhưng chưa đi khám ở đâu.
Tình cờ biết đến hoạt động này nên bà đã đến khám.
Bà và tất cả mọi người đến đây khám đều được siêu âm tổng quát, nội soi tai mũi họng.
Xét nghiệm tiểu đường, khám và tư vấn.
Đặc biệt, những người có hoàn cảnh khó khăn sẽ được phát thuốc miễn phí.
Bác sĩ nói là tôi vẫn bị huyết áp cao và tử cung thì có vấn đề.
Thế còn khớp tay, khớp chân thì bị tràn dịch.
Tôi đến đây khám thì tôi thấy thái độ các bác sĩ ở đây nhiệt tình, cởi mở, chan hòa với lại bệnh nhân.
Không có khoảng cách để cho bệnh nhân sợ.
Tôi tưởng là khám thế này đi khám tổng quát hết thì tôi thấy sợ sợ, nhưng mà vào đây tôi không thấy sợ.
Hầu hết bệnh nhân là đều có vấn đề về sức khỏe.
Chủ yếu là người dân lao động, họ cũng ít có điều kiện được đến các bệnh viện.
Đặc biệt các bệnh viện lớn để khám, cho nên họ cũng không biết được tình trạng sức khỏe của mình.
Mà đến lúc phát hiện ra thì cái khả năng.
Cứu chữa nó kém và cái chi phí nó rất là tốn. Thì công hội xây dựng được chương trình này giúp đỡ.
Để mình đã tầm soát được các bệnh cho các đối tượng đấy một cách sớm hơn để họ có phương hướng điều trị và tiết.
Giảm chi phí về điều trị y tế sau này cho họ. Thành lập từ năm 2015, Hội Bác sĩ tình nguyện.
Đã tập hợp được nhiều bác sĩ, dược sĩ đang công tác tại các bệnh viện lớn trên địa bàn thành phố Hà.
Nội và có cả những người đã nghỉ hưu. Họ đến đây vì cùng chung một mong muốn, chung tay vì sức.
Khỏe cộng đồng, giúp những người không đủ điều kiện được chăm sóc y tế.
Nguồn thu của quán cà phê này cũng như các hoạt động đêm nhạc các thứ thì là đều là gây quỹ cho những.
Cái chương trình khám chữa bệnh thiện nguyện này. Ngoài việc kinh doanh cà phê, đồ uống ra thì còn.
Trưng bày một số những cái sản phẩm Kim Việt, tức là những sản phẩm thủ công của những bạn khuyết tật ấy. Hay là bọn tôi cũng có những cái phiên chợ đồ cũ, tức là sẽ tiến hành quyên góp những cái đồ cũ từ mọi người ấy. Sau đó mọi người vận động ủng hộ đến đây thì sẽ mỗi tháng.
Sẽ mở một phiên chợ đồ cũ như thế, cũng bán để gây quỹ cho các chương trình. Với những hoạt động của Hội Bác sĩ tình nguyện, nhiều người có hoàn cảnh khó khăn sẽ được tiếp.
Cận và chăm sóc sức khỏe tốt hơn, nâng cao sức khỏe cộng đồng. Và với Mơ Phố, các bác sĩ sẽ.
Tiếp tục nối dài những giấc mơ cho những trẻ em vùng cao và những mảnh đời không may mắn.
chủ tịch ubnd nguyễn văn nguyễn chủ tịch ubnd nguyễn văn nguyễn chủ tịch ubnd nguyễn văn nguyễn
Dân tỉnh Đồng Nai vừa tiếp tục có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan khẩn trương làm rõ sai phạm tại khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai giao thanh tra tỉnh chủ trì phối hợp với các sở ngành đơn vị liên quan, khẩn trương làm rõ các sai phạm và trách nhiệm của tổ chức cá nhân liên quan đến xây dựng trái phép tại khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét xử lý theo quy định của pháp luật. Trước đó, Tỉnh ủy Đồng Nai cũng có văn bản yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các sở ngành sớm làm rõ trách nhiệm của các tập thể cá nhân liên quan và hướng xử lý các doanh nghiệp tại khu vực cụm công nghiệp Phước Tân để báo cáo Thủ tướng Chính phủ. Dù mới có chủ trương thành lập cụm công nghiệp Phước Tân, chưa được các ngành chức năng phê duyệt, nhưng đến nay khu vực này đã có 48 doanh nghiệp xây dựng nhà xưởng hoạt động trái phép. Chuyển sang những thông tin quốc tế liên quan đến quá trình Brexit, hôm qua, Thủ tướng Iceland Leo Varadkar vừa nhận định khó có khả năng Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU mà không.